Sáng nay trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Phú Sơn, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra vụ cháy một xe tải chở hàng từ thiện, tài sản thiệt hại ước tính khoảng 200 triệu đồng.
Vào khoảng 7 giờ sáng nay, xe tải chạy trên quốc lộ 20 hướng từ huyện Định Quán về thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Khi vừa đến km số 140 thuộc địa phận xã Phú Sơn, huyện Tân Phú đã bất ngờ bốc cháy.
Chiếc xe tải này đang chở hơn 10 tấn hàng từ thiện từ thành phố Hồ Chí Minh lên thành phố Bảo Lộc.
Hai xe chữa cháy cùng 6 cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã được điều đến hiện trường, phối hợp với công an xã Phú Sơn chữa cháy.
Đến khoảng 8 rưỡi sáng, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 200 triệu đồng, nguyên nhân cháy đang được làm.